Tình hình buôn bán các loại thực phẩm bẩn qua biên giới tỉnh Quảng Trị có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng buôn bán dùng nhiều thủ đoạn để đưa hàng về nội địa tiêu thụ.
Đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên khu vực biên giới.
Đây là lô hàng 700 kg thịt gân gà vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Khi các đối tượng đang trên đường vận chuyển qua khu vực khe đá thuộc khóm Tây 9.
Thị trấn Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị đưa về nội địa tiêu thụ.
Tính chất phức tạp của các loại đối tượng buôn bán thịt da cầm là xé lẻ hàng hóa.
Sau đó thuê đội ngũ xe thồ là người Lào và người Việt Nam.
Chở hàng đi qua các đường mòn lối mở rồi tiếp tục thuê xe ô tô chở hàng về nội địa tiêu thụ.
Tôi được một lái xe khách thuê chở số hàng này từ Caron, huyện Sepon, tỉnh Savannakhet đưa về Việt Nam.
Với số tiền là 100 kíp. 100,000 ກີບ.
Liên tiếp trong những ngày qua, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ nhiều vụ vận chuyển thịt gân gà.
Và đã tiêu hủy với số lượng hơn 1 kg.
Điều này cho thấy tình hình buôn bán các loại thịt gia cầm trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Tham gia tích cực vận động quần chúng nhân dân.
Không tham gia là vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Trong đó là có hàng hóa về gia cầm.
Thứ ba nữa là phối hợp với lực lượng chức năng.
Là làm tốt công tác kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ trên biên giới.
Cũng như trên cửa khẩu để ngăn chặn cái hoạt động nhập khẩu, nhập lậu cúm gia cầm.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng làm nhiệm vụ trên tuyến đường 9 tỉnh Quảng Trị.
Cần quyết liệt hơn trong việc ngăn chặn các đối tượng buôn bán thịt.
Và trứng gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ đưa về thị trường nội địa tiêu thụ.
Nếu để các loại thịt da cầm đã hết hạn sử dụng vào hôi thối này.
Nhập vào thị trường nội địa thì hậu quả khó lường.
Nhất là bùng phát dịch bệnh sẽ đến với người tiêu dùng khi sử dụng phải các mặt hàng này.